Thưa quý vị, thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết.
Ngày 8 tháng 11 có thêm 16.553 ca mắc COVID-19 mới, trong đó có 40 ca nhập cảnh.
Và 16.513 ca được ghi nhận ở trong nước tại 62 tỉnh thành phố, có 12.055 ca trong cộng đồng.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 2.800 ca. Trong ngày có gần 9.000 bệnh nhân khỏi bệnh.
Về tình hình tiêm chủng trong ngày 7 tháng 1, có 1,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 159 triệu liều.
Ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố tính đến ngày 6 tháng 1.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt cấp độ 1 của dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Về cấp quận huyện có 18 địa phương đạt cấp độ 1 và chỉ còn 4 địa phương đạt cấp độ 2.
Như vậy, thành phố Thủ Đức tăng từ cấp 1 lên cấp 2 và không còn địa phương có cấp độ 3, cấp độ.
Bốn. Về phường, xã, thị trấn có 235 địa phương cấp độ 1, 74 địa phương cấp độ 2, 3 địa phương cấp độ 3.
Tính từ ngày 31 tháng 12 đến ngày 6 tháng 1, thành phố ghi nhận 3.244 ca mắc mới.
Giảm so với tuần từ ngày 24 tháng 12 đến ngày 30 tháng 12 là 4.087 ca.
Chỉ tiêu số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người một tuần của thành phố ở cấp độ 2 tăng so với tuần trước.
Đến 13 giờ ngày hôm nay, cả nước đã tiêm.
Trên 159,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Và trong ngày hôm qua, ngày 7 tháng 1 đã tiêm được hơn 1,4 triệu liều.
Đến ngày hôm qua, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 144,1 triệu liều.
Trong đó có 70 triệu mũi 1, 64,8 triệu mũi 2, 1,2 triệu mũi 3 đối với vaccine Abdala.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99,8% và tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản là 92,1% dân số từ.

Về triển khai tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ trong độ tuổi từ mười hai đến mười bảy.
báo cáo của bộ y tế cho thấy các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm mười ba sáu trăm linh bảy năm trăm sáu mươi bốn liều

có hai mươi chín tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này

Chín tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này.
Ghi nhận tại Hà Nội trong thời gian gần đây, số ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng cao.
Tuy nhiên, trên 90% người nhiễm SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Hiện nay phần lớn đều được y tế cơ sở theo dõi và điều trị tại nhà.
Và để góp phần giảm lo lắng cho bệnh nhân cũng như là giảm áp lực cho tuyến cơ sở.
Thành phố Hà Nội đã thiết lập tổng đài 1022, trong đó có sự tham gia của hơn 4.000 bác sĩ và tình nguyện viên y tế.
Hiện nay, nhiều bác sĩ của Bệnh viện 198 Bộ Công an đang tích cực tình nguyện tham gia điều trị tại nhà cho nhiều F0.
Góp phần giảm áp lực cho bệnh viện tuyến cơ sở. Đeo khẩu trang, ở trong những cái phòng mà thoáng đãng và cố gắng cách ly với gia đình. Thì gia đình em có ai bị mắc cái Covid này giống mình không? Có bà, nhưng mà bà không có triệu chứng gì ạ. À, cũng bà cũng không có triệu chứng gì đúng không? Thì nên ở một phòng riêng nhá. Cái công việc chính của mình đó là gọi điện phân loại các bệnh nhân từ bệnh nhân NC0 đến bệnh nhân NC4 để xem tình trạng của bệnh nhân chuyển biến như thế nào. Đấy thì ở trong cái tình hình dịch dã của Hà Nội rất là phức tạp như này thì bọn mình sẽ
Hiện bác sĩ Hoa đang tranh thủ thời gian nghỉ giữa trưa để tư vấn cho bệnh nhân F.
Với kinh nghiệm tham gia chống dịch tại Bệnh viện Giã chiến Bắc Giang.
và tư vấn điều trị cho bệnh nhân f tại tp hcm.
Trung bình mỗi ngày, bác sĩ Hoa có thể tiếp nhận tư vấn điều trị qua điện thoại cho 50 trường hợp F.
hiện nay nhiều bác sĩ của bệnh viện một trăm chín mươi tám bộ công an đang tích cực tình nguyện tham gia điều trị tại nhà cho nhiều f
góp phần giảm áp lực cho bệnh viện tuyến cơ sở
Hiện nay đã có khoảng 4.000 bác sĩ và cộng tác viên đang cùng với tuyến y tế cơ sở.
Chăm sóc cho f đang điều trị tại nhà.
Chung tay cùng với mạng lưới thầy thuốc đồng hành, đến nay nhiều y bác sĩ bệnh viện 19 tháng 8.
Đã tích cực tham gia, góp phần động viên tinh thần người bệnh cũng như giảm áp lực cho tuyến cơ sở.

Tính đến ngày hôm nay, Hà Nội đang có gần 19 bệnh nhân F đang theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên không phải F nào cũng chủ động tiếp nhận các cuộc gọi này.
Khi F tại Hà Nội nhận được cuộc gọi từ số 0241022, hãy nhấc máy và hợp tác để được tư vấn.
Và chăm sóc sức khỏe từ xa.
Ngày hôm nay, lần đầu tiên dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh xuống cấp độ 1.
Tức vùng xanh, mức thấp nhất kể từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát.
Theo đó, tính đến ngày 6 tháng 1, dịch tại tp hcm ở cấp độ 1.
Như vậy, sau nhiều tuần duy trì cấp độ 2, đây là lần đầu tiên dịch tại tp hcm.
Hạ xuống cấp độ 1 vùng xanh.
Trong đó 4 địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, quận 10, quận Bình Thạnh, thành phố Thủ Đức.
Còn lại 18 địa phương đạt cấp độ 1.
Thành phố Thủ Đức là địa phương duy nhất tăng cấp độ dịch từ cấp 1 lên cấp 2.
Ba quận giảm cấp độ dịch từ cấp 2 xuống cấp 1 là quận 4, quận 11, quận Tân Phú.
Theo báo cáo của Sở Y tế, số ca mắc mới từ ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 6 tháng 1 năm 2022 là 3.244 ca, giảm 843 ca so với tuần trước đó 4.087 ca.
Cho đến nay đã có 1.480.000 ca COVID-19 ở Việt Nam khỏi bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì đã có 6 trên 11 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron xuất viện.
Những bệnh nhân đều không có triệu chứng hoặc là triệu chứng rất nhẹ.
Số còn lại đang điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
Kể từ đầu dịch cho đến nay, Việt Nam có 1.859.841 ca mắc COVID-19.
Và tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 158 triệu liều.
Trong đó là tiêm mũi 1 là hơn 78 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 70 triệu liều.
Tiêm mũi 3, liều tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 9 triệu liều.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Vừa ký ban hành văn bản số 45 UBND KGVX về việc quản lý bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp yêu cầu các đơn vị khẩn trương ra soát, lập danh sách, thống kê, quản lý chặt người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Tổ chức triển khai các nội dung nhằm bảo vệ nhóm người này như thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động tại hộ gia đình.
Và triển khai tiêm vét, tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho những người này.
Tổ chức phân loại, quản lý, chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19 từ cơ sở, từ sớm ngay khi mắc.
Có sự hỗ trợ giám sát khoa học hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhằm giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ bệnh chuyển nặng, tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Ban chỉ đạo UBND các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn tổ chức ra soát, lập danh sách, thống kê, quản lý chặt chẽ.
Người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao, tình trạng bệnh lý nền đang được điều trị.
Tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ của người thuộc nhóm nguy cơ cao và gia đình.
Các địa phương thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, đảm bảo không để sót một ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an vừa cung cấp thêm những thông tin mới.
Về kết quả điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Việt đã bắt tay với các đối tác nâng khống giá kit xét nghiệm lên khoảng 45.
Số tiền Việt Á thu về trong vụ này là trên 500 tỷ đồng, số tiền hoa hồng mà Việt Á chi cho các đối tác là gần 800 tỷ đồng.
Bộ Công an đang tích cực mở rộng điều tra, phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Thực hiện các yêu cầu của ban chỉ đạo đối với vụ án.
Và cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 19 bị can về các tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan điều tra đã tiến hành kê biên 28 bất động sản, phong tỏa tài khoản hơn 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ.
Và tạm giữ số tiền hơn 4,8 tỷ đồng do một số cá nhân có liên quan tự nguyện giao nộp.
Vào ngày 7 tháng 1, Bộ Y tế ban hành quyết định sửa đổi một số nội dung, trong đó mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19.
Theo quyết định mới ban hành của Bộ Y tế đã được bổ sung các thông tin về liều tiêm cơ bản, liều tiêm bổ sung và liều tiêm nhắc lại.
Khi người dân tiêm vaccine sẽ được cấp giấy xác nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín với chi tiết các mũi tiêm.
Cụ thể, liều cơ bản với 3 mũi tiêm, liều bổ sung.
Mũi tiêm và liều nhắc lại với 3 mũi tiêm.
Và cho đến nay, Việt Nam đã tiêm được gần 157 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 78,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 70,3 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tức là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 8,5 triệu liều.
Thưa quý vị và các bạn, Đoàn Thanh niên Hội.
Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội đã chính thức khởi động trạm ATM oxy miễn phí hỗ trợ điều trị bệnh nhân F0 tại nhà.
Hơn 1.500 bình oxy, 500 bộ chia oxy đã được Thành đoàn Hà Nội chuyển tới cơ sở.
Với 100 xe thuộc câu lạc bộ xe bán tải Hà Nội luôn sẵn sàng.
Đoàn thanh niên quận cũng chỉ đạo đối với đoàn thanh niên các phường là cũng phải có một cái sự phân chia các cái kíp trực phù hợp.
Để làm sao nếu như trong điều kiện mà.
Kíp này nó không đảm bảo thì sẽ có các cái kíp khác mà đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là nêu cao cái tinh thần là các bạn phải thực hiện nghiêm túc các cái 5K và cái việc đảm bảo sức khỏe cho bản thân mình.
Thì để tham gia thì công tác phòng chống dịch được tốt.
Phục vụ F cần oxy để điều trị.
Khi mà mình nhập thiết bị về thì mình sẽ có đánh mã và dán bộ nhận diện của chương trình vào để cũng vừa là truyền thông nhưng vừa là để bảo quản các cái thiết bị của mình.
Và khi mà bàn giao về cho các quận huyện, các xã phường thì chúng tôi đều có cái biên bản ký kết và đánh mã số để bảo quản.
Tất nhiên là trong quá trình sử dụng thì sẽ không tránh khỏi việc mà hỏng hóc.
Thì cái đấy nó cũng nằm trong cái dự liệu giữa đơn vị tổ chức và các đơn vị tài trợ.
Thứ hai là anh em đoàn viên thanh niên cũng sẽ có trách nhiệm là lưu trữ bảo quản.
Thế và đặc biệt là kho bãi để mà bảo quản bình oxy thì nó cũng đòi hỏi các cái điều kiện như là thoáng mát, sạch sẽ và tiện lợi trong quá trình vận hành và sử dụng. Oxy là.
Trong những cái rất cần thiết để hỗ trợ trong công tác điều trị F0 tại nhà hiện nay. Trong cái quá trình điều trị tại nhà mà cái số lượng F0 nó tăng như thế.
Về cái nhân lực y tế chúng tôi thì nó thật ra là cũng là rất tương đối là cũng là rất vất vả.
Mà rất may là cũng đã có cái đồng hành của bên đoàn thanh niên cũng đã hỗ trợ chúng tôi rất nhiều.
Những sáng kiến vì cộng đồng tiếp tục là thế mạnh của những người trẻ.
Càng khó khăn thử thách, trí tuệ và sức sáng tạo của thanh niên thủ đô càng được phát huy.
Tất cả cùng vì mục tiêu hỗ trợ bệnh nhân và sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, năm 2021 đã đi qua là năm mà chúng ta đã phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh và do phải áp dụng nhiều biện pháp mạnh để phong tỏa giãn cách.
Và điều này đã làm ảnh hưởng đến việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của chúng ta.
Bước sang năm 2022, bằng những quyết tâm và nội lực mới, Việt Nam đang từng bước phục hồi nền kinh tế.
Câu hỏi đặt ra là làm cách nào có thể phục hồi nhanh nhất sau tác động của đại dịch Covid-19?
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Chính sách và Cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Để được trả lời câu hỏi cho vấn đề này.
Suốt gần 2 năm qua, người dân trên cả nước đã phải vật lộn với cuộc sống mưu sinh không được như mong muốn.
Và các doanh nghiệp cũng vậy, dịch bệnh Covid-19 đã làm cho họ buộc phải thay đổi rất nhiều.
Do đại dịch Covid nên là nguồn nhân lực bị thiếu hụt.
Nên là chúng tôi đang rất cố gắng để cải thiện bằng cách là xây dựng thay đổi số.
Đào tạo một đội ngũ chuyên nghiệp để có thể.
Một người có thể làm được việc của hai người.
Năm nay do tình hình dịch bệnh, kinh tế cũng có những sự trì trệ nhất định.
Cho nên là xưởng cũng các đơn hàng cũng kém hơn năm ngoái.
Nhưng mà vẫn tạo đủ công việc làm cho thợ làm đủ ngày 8 tiếng.
Với sự chỉ đạo sát sao từ trung ương, các tỉnh thành trên cả nước đã cố gắng.
Nhằm chặn đứng đà lây lan của dịch bệnh và từng bước hồi phục, phát triển kinh tế.
Thưa quý vị và các bạn.
thưa quý vị và các bạn
Hai mươi hai, chúng ta cần một tư duy mới, cách tiếp cận mới.
Theo hướng tích cực để vượt đại dịch covid mười chín.
Và đây cũng là cơ hội đẩy nhanh quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Vâng, để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này thì cũng như là đưa ra các giải pháp phục hồi phát triển kinh tế.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Quốc Phương.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại Bộ Công Thương.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Quốc Phương đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa tiến sĩ, năm 2021 đã lùi lại, cũng là năm thứ hai mà nền kinh tế Việt Nam chịu ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid-19.
Thì ông đánh giá như thế nào về tác động của đại dịch lên nền kinh tế nước ta?
Trong ba cái khu vực kinh tế chính của chúng ta là công nghiệp, dịch vụ và nông nghiệp.
Thì hai lĩnh vực bị ảnh hưởng nặng nề là dịch vụ, lĩnh vực dịch vụ, khu vực dịch vụ và khu vực sản xuất công nghiệp.
Thế còn khu vực nông nghiệp cũng bị ảnh hưởng nhưng mà có ít hơn. Đấy.
Cái khu vực sản xuất của nông nghiệp thì không bị ảnh hưởng nhiều, nhưng mà cái phần phân phối lưu thông là bị ảnh hưởng.
Thế thì tất cả những cái đấy, nói một cách vắn tắt ấy, thì tất cả cái đó nó dẫn đến những cái hậu quả rất lớn đối với nền kinh tế nước ta. Đấy.
Cụ thể là trong năm.
2020 và 2021 là 2 năm mà nền kinh tế nước ta tăng trưởng dưới 3%. Đấy, dưới 3% là thấp thấp nhất từ trước đến nay.
Bước sang năm 2022, chính phủ cần có những quyết sách nhanh và trúng để giúp nền kinh tế phục hồi trong bối cảnh bình thường mới.
Từ đó tạo hành lang quan trọng để doanh nghiệp lấy đà bứt phá mạnh mẽ.
Ông có đồng tình với quan điểm này không? Và theo ông, cộng đồng doanh nghiệp cần hỗ trợ những gì?
Doanh nghiệp cần có cái lãi suất vay thấp hơn, thấp hơn nữa.
Mặc dù trong thời gian vừa qua là lãi suất vay cũng đã hạ xuống nhưng mà vẫn là cao đối với doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay.
Thì đấy là về mặt tài chính.
Về mặt môi trường đầu tư kinh doanh thì doanh nghiệp cần phải được tiếp nhà nước là phải tiếp tục đơn giản hóa các cái thủ tục kinh doanh.
Trong các lĩnh vực ví dụ như là lĩnh vực thuế, lĩnh vực xuất nhập khẩu, tức lĩnh vực hải quan, lĩnh vực tiếp cận điện, tiếp cận nước, rồi viễn thông đấy.
Tất cả những cái này nó sẽ giúp cho doanh nghiệp giảm chi phí, giảm được thời gian.
Quốc hội thì vừa đã có một phiên họp bất thường để bàn về các giải pháp phát triển kinh tế.
Theo đó, chính phủ đã đề xuất gói chính sách tài khóa tiền tệ để hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội với quy mô lên tới 350.000 tỷ đồng.
Ông có suy nghĩ gì về vấn đề này?
Hỗ trợ để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội trong cái bối cảnh hiện nay, trong cái bối cảnh kinh tế nước ta bị ảnh hưởng nghiêm trọng của đại dịch hiện nay ấy, thì là rất cần thiết.
Và nếu nói mạnh hơn thì là thậm chí là cấp thiết. Phải thực hiện nhưng phải đảm bảo các yêu cầu kịp thời.
Thứ hai là về quy mô phải đủ lớn, về thời gian thì phải đủ dài, rồi việc hỗ trợ phải có trọng tâm trọng điểm.
Giải pháp trong năm 2022 là tập trung vừa phòng chống dịch COVID-19.
Vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội. Vậy theo ông cần lưu ý những gì khi thực hiện các gói chính sách hỗ trợ để có thể vẫn đạt được tăng trưởng kinh tế 6,5% một năm như kế hoạch mới đặt ra?
Chúng ta phải lựa chọn đúng được những cái lĩnh vực và những doanh nghiệp mà có khả năng hấp thụ được cái sự hỗ trợ.
Bởi vì bây giờ nhiều doanh nghiệp không có khả năng hấp thụ mà chúng ta có hỗ trợ người ta cũng không hấp thụ được.
Thế rồi hỗ trợ là phải có hiệu quả.
Hiệu quả tức là lĩnh.
Những lĩnh vực nào mà được hỗ trợ hay doanh nghiệp nào được hỗ trợ thì phải phát triển được, phải phát triển được.
Thế ngoài ra cái điểm rất quan trọng nữa trong cái công tác hỗ trợ này mà để đạt được cái mục tiêu là thúc đẩy tăng trưởng kinh tế là hỗ trợ.
Thì đi liền với hỗ trợ là phải có công tác kiểm tra và giám sát và đánh giá kết quả và hiệu quả.
Các dự báo gần đây đều nhấn mạnh tới xu thế mới là phục hồi xanh, phục hồi số và chuyển đổi số.
Đây là hai điểm mấu chốt thực hiện phát triển bền vững.
Đòi hỏi Việt Nam có kế hoạch thực hiện cụ thể các xu thế này.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Cái điều này nó đòi hỏi chúng ta là đấy, như vậy là không chỉ có quyết tâm chính trị.
Mà chúng ta phải có đầu tư rất lớn, đầu tư rất lớn vào lĩnh vực tăng trưởng xanh.
Đầu tư rất lớn vào lĩnh vực chuyển đổi số thì nó mới không có đầu tư chúng ta không thể làm được.
Đấy là một điều.
Mà để làm được điều đó thì chúng ta phải thay đổi tư duy. Đấy, thay đổi tư duy về thiết kế chính sách. Đấy,
Chính sách hiện nay của chúng ta trước đây vẫn là thiết kế chính sách chúng ta vẫn theo là tăng trưởng.
Theo cái cách cũ, tức là phát triển nhanh thôi nhưng không bền vững.
Rồi chưa đưa vào cái nhân tố chuyển đổi số chính sách trước đây của chúng ta.
Thì bây giờ trong chính sách, trong thiết kế và xây dựng chính sách của chúng ta là chúng ta phải đưa được cái đó vào.
Tức là thay đổi cái chính sách.
Như vậy phải đòi hỏi đầu tư rất lớn này, đầu tư lớn lắm.
Nhà nước phải có đầu tư, nhà nước, cả nhà nước và doanh nghiệp phải đầu tư.
Thế rồi về mặt chính sách thì chúng ta phải thiết kế và xây dựng chính sách để nó phù hợp.
Với tăng trưởng xanh và với chuyển đổi số.